Tỉnh Tuyên Quang hiện có 500 hồ đập, trong đó có hai hồ thủy lợi lớn là hồ Ngòi Là và hồ Hoàng Khai.
Phục vụ nước tưới cho trên 36.800 hectare lúa hai vụ.
Tuy nhiên do các công trình thủy lợi hồ đập xây dựng từ lâu.
Do vậy nhiều công trình đã và đang bị xuống cấp, không bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ.
Đây là hồ thủy lợi Ngòi Là thuộc xã Trung Môn, huyện Yên Sơn, cách thành phố Tuyên Quang 7 km.
Hồ được xây dựng từ năm 1975, phục vụ tưới cho 414 hectare.
Toàn bộ hệ thống bờ bao của hồ vẫn chưa được đổ bê tông, lát đá.
Hiện tại, đập đất bao quanh hồ vẫn giữ an toàn cho những người dân sống xung quanh và dưới chân hồ.
Nhưng không ai chắc trong mùa mưa bão, hàng triệu mét khối nước lơ lửng phía trên.
Có thể đổ xuống nhà dân bất cứ lúc nào.
Cho đến nay thì có hai vị trí đã xảy ra hiện tượng xuống cấp.
Đó là tại vị trí cống lấy nước này thì phần đỉnh đập.
Trên đỉnh cống là cũng đã có hiện tượng sụt lún và cái thứ hai là phần thân tràn.
Tại hai tường cánh của tràn thì đã có hiện tượng rò rỉ mang tràn và gây xói lở thân tràn.
Không những vậy, tại nơi xả lũ của hồ có hiện tượng lún đứt gãy từng đoạn.
Tại vị trí hai bên tường cánh tràn và phần bê tông tiếp giáp tường tràn lòng tràn.
Cống dưới đập không bảo đảm kín nước.
Nguy hiểm hơn, trong khu vực an toàn hồ, lòng hồ, một số hộ dân vẫn đang sinh sống.
Nguy cơ mất an toàn rất lớn.
Cũng nằm trong nguy cơ mất an toàn, hồ Hoàng Khai có diện tích 31 hectare.
Phục vụ tưới cho 480 ha một năm.
Hiện hồ bị hư hỏng nặng, lòng hồ có nhiều bãi nổi do bùn cát bồi lắng lâu năm.
làm ảnh hưởng đến khả năng tích chữ nước.
Tỉnh Tuyên Quang hiện có khoảng 2.900 công trình thủy lợi, trong đó có hơn 500 hồ đập.
Theo Tri cục Thủy lợi Tuyên Quang, các công trình thủy lợi hồ đập của tỉnh được xây dựng từ lâu.
Nhiều công trình xây đắp thủ công, chưa kè bê tông, chỉ là đập bằng đất, xuống cấp sạt lở thường xuyên xảy ra.
Hàng năm trước mùa mưa lũ, Chi cục Thủy lợi cũng đã tham mưu cho sở.
Chỉ đạo triển khai, tổ chức triển khai và kịp thời có những biện pháp khắc phục hư hỏng.
Đối với các công trình thủy lợi trước mùa mưa bão.
Trong đó chỉ đạo là đối với các ủy ban dân các huyện.
Thành phố là chỉ đạo các cái ban quản lý cơ sở thực hiện những cái biện pháp đảm bảo an toàn.
Về công trình thủy lợi đang bị hư hỏng, xuống cấp.
Và trong đó chú trọng đến cái việc mà cái việc tích nước và không tích nước.
Làm sao cho nó phù hợp đối với các cái hồ chứa mà ở trong tình trạng là không đảm bảo.
Trước thực trạng trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn Tuyên Quang đã xây dựng những kế hoạch để đối phó với sự mất an toàn.
Của các công trình thủy lợi, hồ đập.
Trong đó, nêu rõ trách nhiệm của Ủy ban nhân dân các xã có đê.
Phải bố trí lực lượng quản lý đê, thực hiện công tác thông tin.
Tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh và hướng dẫn nhân dân.
Các biện pháp chủ động phòng tránh ứng phó khi có thiên tai xảy ra.
Và pháp luật về phòng chống thiên tai đê điều.
Tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo Ban quản lý khai thác các công trình thủy lợi Tuyên Quang.
Hướng dẫn các ban quản lý các công trình thủy lợi cơ sở cân đối.
Bố trí nguồn kinh phí cấp bù thủy lợi phí, lập hồ sơ và tổ chức tu sửa.
Các công trình thủy lợi bị hư hỏng xuống cấp.